Thành phố Hồ Chí Minh đã thành lập đề án sàn giao dịch lợn nhằm giúp người chăn nuôi loại bỏ phụ thuộc vào khâu trung gian.
Tiếp cận trực tiếp với người tiêu dùng, bảo đảm chất lượng thịt và minh bạch thông tin thị trường.
Hiện nay, quy mô một năm thị trường thịt lợn tại tp hcm đạt 17 tỷ đồng.
Với quy mô này, tp Hcm đủ điều kiện và cần thiết hình thành sàn giao dịch lợn.
Việc hình thành sàn giao dịch sẽ minh bạch thông tin, giá cả thị trường, điều tiết hợp lý giá.
Tránh tình trạng nông dân bị thương lái ép giá và thịt lợn giao dịch qua sàn luôn đảm bảo chất lượng.
Đề án sàn giao dịch lợn nếu triển khai cũng sẽ được đồng bộ vào trung tâm dữ liệu dùng chung của tp hcm.
Đưa các dữ liệu thông tin của thị trường về một mối.
Từ đó cơ quan quản lý nhà nước và các chủ thể trong chuỗi cung ứng có thể cập nhật và điều chỉnh kịp thời.